Hôm nay, đội cảnh sát giao thông số 3 Công an tỉnh Bình Phước đã bắt giữ hai đối tượng Lê Quốc Khoa 21 tuổi và Phạm Văn Cường 30 tuổi.
Cùng trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, cùng tang vật là chiếc xe ô tô và 260 kg pháo hoa nổ để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng cùng ngày, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên đường DT 759, đội cảnh sát giao thông số 3 công an tỉnh Bình Phước đã phát hiện.
Một xe ô tô lưu thông trên đường DT 759 hướng từ huyện Bù Đốp đi thành phố Hồ Chí Minh có biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên tài xế không dừng lại mà tăng ga chạy về hướng thành phố Hồ Chí Minh.
Khi bị tổ công tác truy đuổi tới địa bàn phường Phước Bình, thị xã Phước Long, hai đối tượng đã mở cửa xe bỏ chạy nhưng bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Khám xét trong xe ô tô biển kiểm soát 60A 46320 phát hiện có 150 bánh pháo hoa nổ trọng lượng 260 kg.
Hai đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu Tết nên Khoa đã lên khu vực chợ Thiện Hưng, huyện Bù Đốp mua pháo và thuê Cường vận chuyển về tỉnh Đồng Nai để tiêu thụ.